Đầu phát triển trở lại. Ở Hà Nội và các tỉnh miền Bắc mưa dứt trở lại với tiết trời oi bức. Tại thủ đô Hà Nội, nhiệt độ lúc 13 giờ chiều nay đã tăng lên xấp xỉ 35 độ, báo hiệu một đợt nắng nóng đang chờ đợi ở phía trước.
Ngày mai khi mà vùng thấp nóng phát triển mạnh hơn, đưa nắng tới từ sớm, nền nhiệt Bắc Bộ sẽ tăng nhanh trở lại.
Cao nhất trong ngày ở các tỉnh vùng núi phía Bắc, nhiệt độ sẽ tăng lên mức 34 ba mươi năm độ.
Trong khi ở khu vực Trung Du và vùng đồng bằng, nhiệt độ sẽ ở ngưỡng cao trong khoảng từ 35 đến 37 độ.
Và nắng nóng sẽ xảy ra trên khoảng 2 phần 3 diện tích khu vực.
Với các tỉnh miền Trung, nắng nóng sẽ còn kéo dài là bởi từ ngày mai vùng thấp nóng phát triển trở lại.
Sẽ làm cho cả miền Trung tiếp tục xảy ra nắng nóng trên diện rộng. Nền nhiệt thì có xu hướng tăng trở lại.
Cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Ninh Thuận đều từ mức 36 đến 37 độ.
Các huyện vùng núi phía Tây khu vực từ Nam Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Còn chịu tác động thêm của hiệu ứng gió phơn, vì thế mà sẽ xảy ra nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao từ 38 đến 39 độ và dự báo.
Từ ngày 21 tháng 6 trở đi.
Nắng nóng gay gắt ở miền Trung sẽ mở rộng ra cả khu vực Trung Du và vùng đồng bằng ven biển.
Khi Bắc Bộ, miền Trung vẫn đang trong quá trình tăng nhiệt, nắng nóng xảy ra trên diện rộng.
Thì ở phía Nam, gió mùa Tây Nam vẫn đang hoạt động với cường độ mạnh.
Dưới tác động của nó thì các tỉnh Tây Nguyên và Nam Bộ trong tối và đêm nay.
Có mưa rông rải rác trên cả hai khu vực.
Ban ngày mưa tạm giảm, Nam Bộ và Tây Nguyên trời chuyển nắng.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên giao động trong khoảng từ 31 đến 33 độ.
Còn tại các tỉnh thành khu vực Nam Bộ, nhiệt độ trong khoảng từ 32 đến 35 độ.
Đến chiều và tối mai, dưới tác động của gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Nam Bộ và Tây Nguyên tiếp tục có mưa rào và rông. Trong đó khu vực Nam Bộ mưa rông xuất hiện.
Nhiều nơi và kết thúc trước 21 giờ tối.
Còn đối với khu vực Tây Nguyên cũng có mưa ở nhiều nơi nhưng do mưa muộn hơn.
Nên thời gian mưa sẽ kéo dài đến tối và đêm.
Trên biển trong đêm nay và ngày mai, các vùng biển phía Nam từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau.
Cà Mau đến Kiên Giang, Vịnh Thái Lan hay là cả khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa tiếp tục có mưa rào và rông rải rác.
Thời gian xảy ra mưa rông tập trung về chiều và tối nên tầm nhìn xa ở các vùng biển trên.
Vẫn duy trì mức thấp từ 4 đến 10 km.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh nên các tàu thuyền cần hết sức lưu ý.
Riêng vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau có gió Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 8.
Sóng biển cao từ 1,50 m đến 2,50 m khiến cho biển động.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.